Đợt mưa lũ kéo dài trên diện rộng từ ngày 19 đến ngày 31 tháng 7, trên địa bàn Yên Bái xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất ở một số địa phương, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Cùng với đó là tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ về trượt lở đất đá vẫn còn đang hiện hữu.

Có nguy cơ sạt lở cao. Hiện tại, nhằm hạn chế những thiệt hại do thiên tai gây ra, tỉnh Yên Bái là địa phương đã được lắp đặt hệ thống đo mưa cảnh báo sớm ở một số vị trí có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét, cắm biển cảnh báo tại các vị trí nguy hiểm.
Các địa phương của tỉnh Yên Bái cần quan tâm tiếp thu kết quả điều tra về sạt lở đất đá để từ đó chủ động tìm các giải pháp hợp lý phòng chống giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản do sạt lở đất đá gây ra.